Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, tại hội nghị cán bộ toàn quốc học tập quán triệt nghị quyết Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dự và phát biểu ý kiến chỉ đạo.
Sau đây, Truyền hình Nhân dân trân trọng giới thiệu tới các đồng chí, quý vị và các bạn toàn văn bài phát biểu quan trọng này.
Thưa các đồng chí, hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã bàn và thống nhất ban hành nghị quyết tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ.
Đây là một nghị quyết rất quan trọng, đề cập đến một vấn đề vừa cơ bản vừa cấp bách.
Được đông đảo cán bộ, đảng viên và nhân dân đặc biệt quan tâm và hoan nghênh. Bộ Chính trị đã ban hành kế hoạch tổ chức thực hiện với những nội dung cụ thể.
Hôm nay, Bộ Chính trị tổ chức hội nghị cán bộ toàn quốc trực tuyến để phổ biến, quán triệt mục đích, ý nghĩa, tầm quan trọng những nội dung cốt lõi của nghị quyết và kế hoạch triển khai thực hiện.
Tới cơ sở, chỉ đạo tiến hành thực hiện nghị quyết một cách có hiệu quả.

Chào mừng tất cả các đồng chí tham dự hội nghị ở các đầu cầu trong cả nước.
Chúc các đồng chí mạnh khỏe, tiếp thu sâu sắc và tổ chức thực hiện có hiệu quả nghị quyết.
Trước khi các đồng chí nghe phổ biến quán triệt các nội dung của nghị quyết và kế hoạch triển khai thực hiện, tôi muốn lưu ý các đồng chí một vài vấn đề chung sau đây.
Trong quá trình học tập nghiên cứu nghị quyết.
Các đồng chí cần nhận thức đầy đủ và sâu sắc rằng.
Việc xây dựng Đảng luôn luôn phải đi đôi với chỉnh đốn Đảng.
Hay nói cách khác.
Đổi mới chỉnh đốn Đảng là một bộ phận không thể tách rời của công tác xây dựng Đảng.
Là một yêu cầu khách quan.
Một việc làm thường xuyên của bất cứ một đảng cách mạng chân chính nào.
Ở bất cứ giai đoạn nào.
Trong suốt quá trình phát triển và trưởng thành.
Đảng ta đã luôn luôn tự đấu tranh, tự chỉnh đốn.
Loại bỏ những tiêu cực, khắc phục những khuyết điểm sai lầm.
Nhằm không ngừng làm trong sạch đội ngũ của mình.
Các đồng chí biết.
Có những lúc chúng ta phải tự chỉ trích.
Có những lúc chúng ta đóng cửa để củng cố chỉnh đốn Đảng.
Chắc giai đoạn nào thì xin khỏi nhắc lại, các đồng chí biết cả rồi.
Chúng ta còn nhớ.
Tháng 7 năm 1939, trong thời kỳ Đảng còn hoạt động bí mật.
Trong tác phẩm Tự Chỉ Trích, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Văn Cừ đã cho rằng.
Đối với một đảng chính trị, việc mắc phải khuyết điểm, thậm chí sai lầm là khó tránh khỏi.
Điều quan trọng là phải biết tự phê bình, công khai, mạnh dạn, thành thực.
Vạch những nhầm lỗi của mình và tìm phương châm sửa đổi.
Để làm tăng uy tín và ảnh hưởng của Đảng.
Để cho Đảng càng được thống nhất và củng cố.
Để đưa phong trào phát triển lên, đưa cách mạng tới thắng lợi.
Vấn đề đấu tranh chống những thói hư tật xấu, xây dựng đạo đức cách mạng trong đội ngũ cán bộ đảng viên.
Đã được Chủ tịch Hồ Chí Minh đặc biệt quan tâm.
Bác rất nhiều lần nói về vấn đề này.
Năm 1927, người viết cuốn Đường Cách Mệnh.
Trong đó đã nêu rõ yêu cầu về tư cách của người cách mạng.
Năm 1969, người viết bài báo cuối cùng là Nâng cao đạo đức cách mạng.
Quét sạch chủ nghĩa cá nhân.
Người cho rằng một đảng mà không tự nhận thấy khuyết điểm yếu kém của mình.
Và không kiên quyết sửa chữa khuyết điểm là một đảng hỏng.
Chỉ tính riêng từ khi đổi mới đến nay.
Đảng ta đã có nhiều nghị quyết.
Chỉ thị, nhiều cuộc vận động xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Với tinh thần nhìn thẳng vào sự thật, nói rõ sự thật.
Có những lúc Đảng ta đã công khai thừa nhận sai lầm, khuyết điểm.
Công khai nói rõ những mặt yếu kém tiêu cực trong Đảng.
Điều đó thể hiện bản lĩnh, sự cầu thị, tính lành mạnh của một đảng cách mạng chân chính.
Ngày nay, trong điều kiện mới.
Đứng trước yêu cầu cách mạng.
Với quy mô tầm vóc lớn lao.
Có nhiều khó khăn phức tạp mới.
Hơn bao giờ hết.
Chúng ta càng cần phải phát huy truyền thống anh hùng và bản chất tốt đẹp của Đảng ta.
Kiên quyết đấu tranh với những biểu hiện thoái hóa tiêu cực.
Chăm lo xây dựng Đảng ngày càng trong sạch vững mạnh.
Gắn bó mật thiết với nhân dân.
Đủ sức lãnh đạo đất nước ngày càng phát triển.
Chúng ta không sợ nói ra khuyết điểm tiêu cực.
Nhưng đồng thời cũng không cho.
Phép ai lợi dụng việc đấu tranh khắc phục khuyết điểm tiêu cực.
Để bôi nhọ, kích động chống phá Đảng ta.
Chống phá sự nghiệp cách mạng của nhân dân ta.
Những dịp thế này những cái kẻ xấu dễ lợi dụng lắm.
Thổi phồng lên mặt khuyết điểm.
Kích động, chia rẽ nội bộ, phá hoại chúng ta.
Thì tôi rất muốn lưu ý cái mặt này.
Xây dựng Đảng và chỉnh đốn Đảng luôn luôn đi đôi với nhau.
Gần như đây là quy luật tất yếu rồi.
Vì Đảng cũng như là một cơ thể sống.
Cũng có sự phát triển, cũng có tế bào bị thoái hóa.
Bị thải loại, vân vân.
Đó là việc làm rất tự nhiên.
Cần nắm vững những nội dung cơ bản.
Tư tưởng cốt lõi của nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Để tập trung chỉ đạo.
Triển khai thực hiện một cách có hiệu quả.
Như các đồng chí đã biết.
Điểm mới trong nghị quyết lần này là.
Đã chỉ ra một cách có hệ thống.
Những biểu hiện của sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Và đạo đức lối sống.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Nhấn mạnh tính chất nguy hiểm và hậu quả khôn lường của nó.
Cùng với việc cụ thể hóa các nhiệm vụ giải pháp về xây dựng Đảng.
Mà Đại hội 12 đã nêu ra.
Nghị quyết Trung ương 4 lần này.
Đã đưa ra 4 nhóm giải pháp.
Để tiếp tục thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Trong đó tập trung vào việc đấu tranh.
Ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái.
Về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Nghị quyết còn nhấn mạnh một nội dung mới.
Lần này là xây dựng Đảng về đạo đức.
Gắn với việc thực hiện chỉ thị số.
Năm ngày 15 tháng 5 năm 2016 của Bộ Chính trị khóa này.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Đây cũng là điểm mới.
Trước đây ta nói là học tập tấm gương đạo đức của Bác Hồ thôi.
Học cả tư tưởng, học cả đạo đức.
Và học phong cách tác phong Hồ Chí Minh.
Đấy là những điểm mới đấy trong cái chỉ thị lần này của Bộ Chính trị.
Cần nhận rõ rằng.
Đấu tranh ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái.
Về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Là cuộc đấu tranh đầy cam go.
Nhưng không thể không làm.
Vì nó liên quan đến vận mệnh của Đảng và chế độ ta.
Quan điểm chỉ đạo của Đảng.
Là kiên quyết, kiên trì thực hiện.
Khó mấy cũng phải thực hiện.
Thực hiện với quyết tâm chính trị cao.
Nỗ lực lớn.
Tiến hành thường xuyên liên tục.
Ở các cấp, các ngành.
Đồng bộ ở cả trung ương và cơ sở.
Mỗi cán bộ đảng viên phải nhận thức sâu sắc trách nhiệm của mình.
Trước Đảng, trước Tổ quốc.
Để thực hiện nghị quyết một cách nghiêm túc và có hiệu quả.
Tránh tình trạng thờ ơ.
Coi đây là việc của người khác.
Hoặc là vô cảm, đứng ngoài cuộc.
Có tư tưởng chỉ trông chờ phán xét người khác.
Mà chính là từng người phải vào cuộc.
Tự xem xét xem 27 cái biểu hiện.
Thoái hóa hư hỏng có mình trong hay không?
Lâu nay cứ hỏi là bộ phận không nhỏ là ai?
Thì qua đây sẽ rõ nó không nhỏ là ở đâu.
Ba là việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Phải thực hiện đồng bộ với các nghị quyết khác của Trung ương.
Của Quốc hội và của Chính phủ.
Để đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Giữ vững quốc phòng an ninh.
Mở rộng quan hệ đối ngoại.
Ổn định tình hình.
Tạo niềm tin trong Đảng, trong nhân dân.
Không phải là đóng cửa để xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Cấp ủy, tổ chức Đảng và người đứng đầu các cấp.
Phải thật sự đoàn kết, nhìn thẳng vào sự thật.
Nói rõ sự thật, đánh giá đúng sự thật.
Nhất là phải có những giải pháp đủ mạnh.
Những việc làm cụ thể.
Để làm chuyển biến rõ rệt tình hình.
Chứ không chỉ nói chung chung.
Kết hợp hài hòa giữa xây và chống.
Tập trung giải quyết rứt điểm những vụ việc bức xúc đã được chỉ ra.
Phải đề cao kỷ cương kỷ luật của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Kết hợp với sự giám sát, kiểm tra, thanh tra.
Và xử lý vi phạm.
Chú trọng phát huy vai trò của báo chí và công luận.
Trong quá trình thực hiện nghị quyết.
Kết hợp công tác giáo dục chính trị tư tưởng, tự phê bình và phê bình.
Với việc xây dựng và thực hiện các cơ chế chính sách.
Kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng.
Phát huy vai trò của nhân dân và mặt trận Tổ quốc.
Và các đoàn thể chính trị xã hội.
Lần này điểm nhấn là không phải chỉ nói là tự phê bình và phê bình.
Mà phải làm.
Phải hành động.
Và phải gắn cái giáo dục chính trị tư tưởng.
Với cái cơ chế kiểm soát quyền lực.
Trong kế hoạch thực hiện nghị quyết.
Bộ Chính trị đã giao nhiệm vụ cho các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị.
Ban Bí thư.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Bí thư cấp ủy các cấp.
Bí thư Đảng đoàn.
Ban cán sự Đảng.
Thủ trưởng các cơ quan đơn vị.
Phải trực tiếp quán triệt nghị quyết ở ngành địa phương.
Cơ quan, đơn vị mình.
Chỉ rõ những nhiệm vụ giải pháp nào có thể thực hiện được ngay.
Để sau hội nghị khẩn trương quán triệt và tổ chức thực hiện.
Một cách nghiêm túc, không chờ đợi.
Đối với các nhiệm vụ phải có hướng dẫn.
Phải chờ xây dựng cơ chế theo lộ trình.
Thì phải phân công cho các cơ quan đơn vị cụ thể.
Triển khai sớm và đồng bộ.
Không thể chậm trễ.
Và báo cáo các đồng chí là trên trung ương này đã làm rồi.
Nghị quyết Trung ương ban hành cái là một loạt việc.
Các đồng chí thấy Bộ Chính trị đã chỉ đạo rồi.
Có phải chờ hướng dẫn gì nữa đâu.
Thế nào mà xây dựng luật pháp, cơ chế, chính sách.
Thì ta phải có quy trình, nhưng phải làm khẩn trương.
Tinh thần của nghị quyết là phải hành động.
Hành động thiết thực, rõ hiệu quả.
Tránh nói nhiều làm ít hoặc chỉ nói mà không làm.
Phải tăng cường đôn đốc kiểm tra.
Các cấp ủy tổ chức Đảng từ trung ương đến cơ sở.
Phải nắm chắc tình hình.
Thường xuyên kiểm tra giám sát.
Đánh giá việc thực hiện nghị quyết ở địa phương, cơ quan, đơn vị mình.
Định kỳ sơ kết rút kinh nghiệm.
Và có các hình thức khen thưởng kịp thời.
Đối với những tổ chức cá nhân làm tốt.
Và xử lý kỷ luật đối với những nơi làm không tốt.
Tránh tình trạng đầu voi đuôi chuột.
Khi quán triệt triển khai nghị quyết thì rầm rộ.
Nhưng khi thực hiện thì tắc trách.
Không có tập thể cá nhân nào chịu trách nhiệm.
Thưa các đồng chí.
Đất nước ta đang sống trong những ngày sôi động.
Triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Cả hệ thống chính trị đang vào cuộc.
Đang chuyển động theo chiều hướng tích cực.
Đảng ban hành và chỉ đạo thực hiện có kết quả nhiều nghị quyết quan trọng.
Chính phủ đang hành động quyết liệt.
Để thực hiện các nghị quyết chủ trương của Đảng.
Quốc hội đang có những đổi.
Mạnh mẽ.
Được cử tri và nhân dân cả nước hoan nghênh.
Hội nghị Trung ương 4 của Đảng bàn và quyết định một số chủ trương lớn.
Quan trọng, mang tầm chiến lược và cấp bách.
Về chuyển đổi mô hình kinh tế.
Phát triển mạnh sản xuất kinh doanh.
Tăng cường mở cửa hội nhập quốc tế.
Xây dựng Đảng ngày càng trong sạch vững mạnh.
Một số quyết sách và việc làm của chúng ta trong thời gian gần đây.
Được đông đảo nhân dân cả nước hoan nghênh.
Và đang đòi hỏi kỳ vọng.
Phải làm tốt hơn nữa.
Một cái vụ việc Trịnh Xuân Thanh thôi.
Các đồng chí thấy làm thế nào?
Đâu phải vì cái chuyện biển xanh biển trắng.
Bây giờ nó ra bao nhiêu thứ.
Hôm qua Ban Bí thư lại mới quyết định kỷ luật thêm.
Một số đồng chí khác nữa.
Nguyên ủy viên Trung ương cả.
Cỡ bí thư tỉnh ủy.
Cái phó trưởng ban thường trực của ban.
Một cái ban quan trọng của Trung ương.
Thì đấy mới là kỷ luật về Đảng.
Và mới chỉ là về công tác tổ chức cán bộ thôi đấy.
Thế còn những cái chuyện về kinh tế thì sao?
Nếu vi phạm hình sự thì sao?
Đang phải làm tiếp đấy chứ.
Làm một việc thôi nhưng mà làm rất là quyết liệt đấy.
Mong các địa phương phải hết sức quan tâm cái này.
Tôi có cảm giác hình như các địa phương chưa chuyển động mạnh lắm.
Trên trung ương thì đang làm quyết liệt thế rồi.
Từng địa phương các đồng chí thử xem địa phương mình.
Đã đưa vụ việc nào ra?
Để làm chưa?
Theo gương của Trung ương chưa?
Không phải chờ gì nữa.
Tinh thần là như thế.
Để thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương về xây dựng Đảng.
Thì nhận thức phải chín.
Tư tưởng phải thông.
Quyết tâm phải lớn.
Và biện pháp phải đúng.
Bộ Chính trị tin tưởng rằng.
Với quyết tâm chính trị rất cao của toàn Đảng.
Sự đồng tình ủng hộ mạnh mẽ của toàn dân.
Sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Nhất định chúng ta sẽ làm chuyển biến được tình hình.
Để không phụ lòng mong đợi.
Của nhân dân đối với Đảng.
Để xây dựng Đảng ta ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Thật sự là đạo đức, là văn minh.
Xin chúc hội nghị của chúng ta thành công tốt đẹp.